Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông công lập năm học 2019-2020 đã chính thức bắt đầu từ sáng nay.
Kỳ thi sẽ diễn ra trong 3 ngày, mùng 2, mùng 3 và mùng 4 tháng 6.
Sáng nay thì hơn 86.000 thí sinh tại thủ đô Hà Nội đã bước vào môn thi đầu tiên, môn thi ngữ văn.
Thời gian bắt đầu làm bài từ 8 giờ.
Chiều từ 14 giờ 30 phút, thí sinh làm bài thi môn toán và thời gian làm bài mỗi môn là 120 phút.
Điểm thi trường Trung học cơ sở Nguyễn Công Trứ.
Ngay từ sáng sớm đã có mặt rất đông học sinh và phụ huynh.
Nhiều học sinh tự đến điểm thi mà không cần có sự trợ giúp của bố mẹ.
Đây là một trong những điểm thi của trường Trung học phổ thông Chu Văn An, Hà Nội.
Năm nay, toàn thành phố Hà Nội có tổng số 85.873 học sinh đăng ký dự thi, kể cả tuyển thẳng.
Trên tổng chỉ tiêu là 63.090 chỉ tiêu.
Với tỷ lệ tuyển vào trường công lập chỉ chiếm 62%, ước tính có khoảng 23.000 học sinh không đủ điều kiện vào học các trường trung học phổ thông công lập.
Để tổ chức kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm nay, Hà Nội đã thành lập 169 điểm thi với hơn 3.600 phòng thi.
Số cán bộ được huy động cho kỳ thi năm nay lên tới 11.000, lớn nhất từ trước đến nay.
Trước sự cố một giáo viên truyền đề ra ngoài như năm trước.
Năm nay trong mỗi buổi thi, giám thị lại được nhắc nhở, quán triệt về hành vi của mình để thực hiện tốt quy chế.
Trong những ngày diễn ra kỳ thi, thành phố sẽ có khoảng 10 đoàn giám sát các điểm thi, đặc biệt điểm nóng được dư luận phản ánh.
Công tác phòng chống gian lận của thí sinh cũng được chú trọng.